Là một dân tộc có bề dày truyền thống văn hóa trong đại gia đình các dân tộc Việt Nam.
Người Mường cư trú ở nhiều tỉnh phía Bắc, nhưng tập trung đông nhất ở tỉnh Hòa Bình và một số huyện miền núi của tỉnh Thanh Hóa.
Cũng như những dân tộc khác, vào mỗi dịp đầu xuân năm mới, người Mường cũng có rất nhiều lễ hội văn hóa đặc sắc, phản ánh đầy đủ tính chất của cư dân nông nghiệp cổ.
Và một trong số đó là lễ hội xuống đồng, hay còn gọi là lễ hội khai hạ. Đây là một trong những sinh hoạt phong tục không thể thiếu, mang đậm bản sắc của dân tộc Mường.
Hòa Bình là tỉnh cửa ngõ thủ đô Hà Nội. Nơi đây vẫn còn lưu giữ nhiều di tích lịch sử của nền văn hóa Hòa Bình được nhiều nhà khảo cổ phát hiện.
trong cộng đồng bảy dân tộc cổ mường giao thái tày mông kinh và hoa đang sinh sống trên mảnh đất
Tày, Mông, Kinh và Hoa đang sinh sống trên mảnh đất Hòa Bình, thì người Mường chiếm tới gần 70% và được gắn liền với những địa danh nổi tiếng là Bi, Vang, Thàng, Động cùng áng sử thi Đẻ đất đẻ nước.
Người Mường có câu nhất bi, nhì vang, tam thàng tứ động như lời giới thiệu về những đặc trưng của dân tộc mình.
Chúng tôi tìm về vùng đất Mường Bi thuộc huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình, nơi được coi là vùng Mường lớn nhất và tiêu biểu nhất của người Mường.
Về với lễ hội khai hạ Mường Bi, hay còn gọi là lễ hội xuống đồng.
Đi cùng chúng tôi có nhà nghiên cứu văn hóa, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thiệu.
Sau nhiều năm công tác, tìm hiểu và gặp gỡ rất nhiều các tộc người khắp cả nước, với ông, người Mường luôn có một vị trí hết sức quan trọng.
Và đứng ngay cạnh tôi đây chính là nhà nghiên cứu dân tộc học Việt Nam, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Duy Thiệu. Ông nguyên là Phó Giám đốc Bảo tàng Dân tộc học Việt Nam.
Xin chào ông, ông có thể giải thích nghi lễ xuống đồng đối với đồng bào dân tộc Mường thì có một cái ý nghĩa như thế nào ạ?
Người Mường là một cái cư dân nông nghiệp. Trong một cái chu kỳ nông nghiệp ấy thì khi kết thúc mùa vụ và mở đầu cho một mùa vụ mới.
Thì họ làm một cái lễ xuống đồng gọi là lễ khai hạ.
Để cho cái cộng đồng.
Tạ ơn các vị thần linh, chủ yếu là các vị thần nông đã phù hộ độ trì cho họ một cái mùa màng trước đấy tươi tốt, bội thu, sức khỏe cộng đồng tốt.
Và cầu xin những cái điều tốt lành để cho một cái chu kỳ sản xuất nông nghiệp mới.
Hoạt động như thế ngoài ý nghĩa thỏa mãn đời sống tinh thần thì cũng còn có ý nghĩa, tức là để bảo tồn văn hóa trong quá trình phát triển hiện nay.
Lễ hội xuống đồng hay còn gọi là lễ khai hạ là hoạt động văn hóa tín ngưỡng không thể thiếu trong đời sống tinh thần, phản ánh đậm nét những đặc trưng văn hóa của tộc người.
Lễ hội xuống đồng là một nét văn hóa đặc trưng có từ xa xưa của người Mường, là một tổng hòa bao gồm các mặt như tinh thần, vật chất, tôn giáo, tín ngưỡng và văn hóa nghệ thuật.
Nét đặc trưng ở các lễ hội dân gian của dân tộc Mường thường thể hiện ở sự kết nối của cộng đồng, tinh thần đoàn kết, gắn bó của một bản Mường, một vùng Mường.
những cư dân nông nghiệp cổ với người mường lễ hội xuống đồng hay còn gọi là lễ khai hạ là hoạt động văn hóa tín ngưỡng không thể thiếu trong đời sống tinh thần phản ánh đậm nét những đặc trưng của người mường lễ khai hạ là hoạt động văn hóa nghệ thuật
Cầu may mắn cho một năm mùa màng tốt tươi, hoa trái nảy lộc và mọi người mạnh khỏe, hạnh phúc, gia đình ấm no.
Lễ hội Khai Bùng Vi là một lễ hội để bà con nhân dân cùng chung vui, cùng tham dự và cùng chia sẻ những cái cách làm hay, những cái điều tốt mà bà con nhân dân mong muốn.
Lễ hội khai hạ gồm hai phần lễ và hội.
Theo quy định của làng Mường Bi, sau nghi lễ này, người dân mới được vào rừng lấy măng, kiếm củi hay săn bắn, nên còn được gọi là lễ xuống đồng và mở cửa rừng.
Các vị thần được thờ cúng tại lễ hội là Quốc mẫu Hoàng Bà, Tản Viên Sơn Thánh và Ải Lý, Ải Lo.
Phần lễ mở đầu là lễ rước, được tổ chức rất long trọng với cờ quạt, đồ nghi trượng cùng sự tham gia của đông đảo bà con.
Đội rước gồm có 20 nam thanh niên độ tuổi 18 trong đội cờ, 8 thanh niên mang bát bảo khí, chùy, kích, rìu, giáo, đại đao, câu liêm, mâu và tay chùy.
Ngoài ra còn có đội kiệu, dàn cồng chiêng, đoàn hộ tống kiệu. Tất cả đều mang trang phục cổ truyền của dân tộc Mường.
Kiệu được rước ra chính trung tâm lễ hội. Thầy Mo thay mặt toàn Mường làm lễ khấn, cầu cho một năm mới mùa màng tươi tốt, vạn vật xanh tươi, quốc thái dân an.
thưa ông là với sinh hoạt cộng đồng thì người mường có lễ hội xuống đồng hay còn gọi là lễ hội khai hạ
Hội có chiêng, mỗi lần cầm chiêng lên và cầm được gõ cái chiêng ấy thì là trong lòng cảm thấy rất là tự hào, cảm thấy yêu quê hương nhiều hơn ạ. Thưa ông là với sinh hoạt cộng đồng thì người Mường có lễ hội xuống đồng hay còn gọi là lễ hội khai hạ. Thế thì với sinh hoạt cụ thể từng hộ gia đình thì đồng bào Mường sẽ có những nghi lễ gì ạ?
Trong cái dịp lễ khai hạ của người Mường thì ngoài cái nghi lễ chung của cộng đồng.
Các gia đình người ta cũng làm rất nhiều nghi lễ, mà các nghi lễ nhiều nhất là gọi là lễ làm mát nhà, làm mát nhà nghĩa là.
Người ta làm tạ ơn các cái vị thần linh, tạ ơn tổ tiên để chuẩn bị bước vào một cái vụ sản xuất mới.
Và hiện nay có một cái gia đình ở đây đang tổ chức cái nghi lễ này.
Rất là hấp dẫn. Mời phóng viên Quốc Đạt với lại công chúng ta tham gia cái lễ hội này.
Với người Mường, lễ khai hạ cũng là một dịp mà các tục lệ cổ có truyền thống lâu đời được tổ chức tại các gia đình.
Các đơn vị quần thể nhỏ hơn.
Một trong số tục lệ đó còn giữ từ xa xưa.
Chính là lễ mát nhà, lễ không lốt.
Đối với người Mường cư trú tại Hòa Bình.
Tín ngưỡng giữ vai trò quan trọng trong đời sống tinh thần.
Cúng mát hay còn gọi là cúng giải hạn.
Là một nghi lễ tín ngưỡng của người Mường.
Cầu khấn thần linh, mong giúp cho gia đình gặp nhiều may mắn.
Đồng thời trừ bỏ xui xẻo trong năm mới.
Tùy theo hoàn cảnh và điều kiện kinh tế của từng gia đình.
Mà tổ chức lễ cúng sao cho phù hợp.
Đây là nghi lễ rất có ý nghĩa.
Và hiện vẫn phổ biến trong đời sống sinh hoạt thường nhật.
Của đa số người Mường Hòa Bình.
Cổ truyền của dân tộc Mường.
Hết năm cũ đã qua.
Ra năm mới thì cái này ý nghĩa là đến mo cho gia đình này.
Thế gia đình là thứ nhất là.
cầu lọc cầu tài làm ăn phát tài
Có ý nghĩa là dài sau dài hạn.
Cho nhà này từ hết cả gia đình.
Từ cái nhà đến của cải.
Sau lại cầu lại lộc sang năm mới.
Coi như là làm ăn, coi như là cả hết người già người lớn.
Thì có cái là mát mẻ làm ăn đi.
Để cầu lộc cầu tài.
Mà chăn nuôi gia đình cũng là gọi là cái cầu hết.
Đấy, cả con lợn, con gà, con trâu, con bò.
Gọi là cũng là một cái phát tài.
Để là phát triển.
Người Mường mình gọi cái này là gì ạ?
Cái này gọi là cái mâm.
Để cho cái ông Trung Khuông.
Đấy, ông ấy đến là chứng giám.
Đấy, đến trước để chứng giám.
Cho cái nghi lễ của.
Mình làm cho cái gia đình đấy.
Sau khi kết thúc buổi lễ rồi.
Thì mình đặt cái này ở đâu ạ?
Sau khi kết thúc buổi lễ rồi.
Thì mình phải giao cái nghi lễ này.
Thì trước mình ra đường hay là.
Có cái gốc cây to.
Nếu không có cây to thì có một cái mô đá to.
Mình bàn giao ở đấy.
Coi như là nghi lễ này.
Cái nhà gia đình đấy.
Coi như là kết thúc trong cái việc làm mát đấy.
Không còn gì dính dáng nữa.
Sang năm mới để bàn giao.
Và là ở đâu.
Là đã làm rồi.
Mà giao cái này không được vào nữa.
Những cái điều xui xẩy là không được vào nhà mình nữa. Bởi vì mình là.
Ông này.
Gọi là chứng giám rồi.
Dứt khoát rồi. Nó có giá trị nhưng mà thông tin.
Đấy. Các bậc thần linh. Đúng rồi.
Hay trường với cô.
Hữu chỉ quen hay mai chẳng phải.
Tam tới chẳng ta nó.
Gia đình có cầu khấn là.
Thứ nhất là mạnh khỏe cả gia đình.
Sang năm mới.
Với thứ hai là làm ăn phát đạt.
Cấy cày lên nương lên rẫy.
Với lại chăn nuôi.
Kinh tế giỏi hơn năm trước.
Trong những năm gần đây.
Nhờ sự quan tâm của các cấp ủy Đảng.
Từ trung ương tới tỉnh Hòa Bình.
Lễ hội xuống đồng khai hạ Mường Bi.
Còn thu hút du khách muôn phương.
Về vui hội và tìm hiểu.
Nét sinh hoạt văn hóa đậm đà bản sắc dân tộc.
Thể hiện qua lễ hội.
Chúng tôi xác định là.
Cái du lịch.
Nói chung, trong đó đặc biệt nhấn mạnh.
Du lịch văn hóa trong đó có bảo tồn các.
Văn hóa Mường mà thông qua các hoạt động.
Như ngày hôm nay là lễ hội Gai Mường Bi.
Cũng là phục vụ cho mục tiêu phát triển kinh tế.
Nâng cao đời sống nhân dân trên địa bàn.
Hòa Bình là một trong 8 tỉnh.
Trong khu vực Tây Bắc mở rộng.
Chính vì thế cho nên là ngay từ đầu năm chúng tôi đã tham mưu.
Cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ban hành quyết định số 01 ngày 4 tháng 1.
Vừa qua để triển khai các.
Nội dung công việc tổ chức.
Các hoạt động hưởng ứng năm du lịch quốc gia.
Tại tỉnh Hòa Bình cũng như là.
Tham gia các hoạt động trong năm du lịch quốc gia.
Lễ hội khai hạ là sự khởi đầu.
Cho một năm mới là dịp.
Để nhân dân bày tỏ lòng kính trọng các vị thần.
đã lập ra Mường.
và cầu cho một năm mưa thuận gió hòa.
Mùa màng bội thu.
Vạn vật sinh sôi phát triển.
Đây cũng là dịp để đồng bào Mường giao lưu.
Gạt bỏ những lo toan vất vả trong cuộc sống thường nhật.
Thắt chặt thêm tình đoàn kết cộng đồng.
Người Mường là một cái dân tộc mà có văn hóa rất là phong phú.
Về mặt văn hóa phi vật thể thì có nhiều thứ.
Nhưng mà trong đấy có một thứ đáng kể, đấy là cái mò đẻ đất đẻ nước.
Người ta gọi là tang ca đấy. Và kèm theo đấy là có một cái đội ngũ thầy mo thực hành.
Cái tang ca ấy trong nghi lễ đám ma của người Mường rất là nổi tiếng.
Thế vậy thì trên địa bàn tỉnh Hòa Bình này thì có nghệ nhân nào?
Và chúng ta có thể đến gặp ngay bây giờ được không ạ?
Ở Hòa Bình thì có, theo tôi biết là có khá nhiều thầy mo.
Nhưng mà ở gần đây thì có một cái ông Mo Bùi Văn Lựng cũng khá nổi tiếng.
Được phong là nghệ nhân dân gian, chúng ta có thể vào thăm.
Để tìm hiểu thực tế vai trò của thầy Mo trong đời sống dân tộc Mường.
Chúng tôi đến thăm nghệ nhân Bùi Văn Lựng, xóm Lầm, xã Phong Phú.
Trong ngôi nhà sàn thoáng rộng, ngoài những vật dụng gia đình.
Thầy Lựng treo trên tường bốn chiếc túi.
Hành nghề riêng biệt dành cho các nghi lễ khác nhau.
Nâng niu chiếc túi chuẩn bị mo trong lễ hội khai hạ Mường Bi năm nay.
Ông cho chúng tôi xem bộ lễ phục thường mặc và một số đồ lễ quan trọng.
Từ lâu đã trở thành vật bất ly thân của ông.
Ông cũng tự hào vì ông là thầy mo duy nhất diễn xướng ở lễ hội từ nhiều năm nay.
Đối với những người khách phương xa như chúng tôi.
Những đồ dùng vật dụng của.

Thầy Mo Bùi Văn Lựng có một chiếc chuông đồng cổ quý giá vô ngần.
Trên đỉnh quai của chuông có đúc một tượng mặt người đội mũ cách điệu.
theo phong cách đồ đồng Đông Sơn.
Bao nhiêu năm cầm chuông xách gậy đi mo.
Gần đây ông Lựng cũng mới biết món bảo bối gia truyền này có tuổi đời đã hơn 2.000 năm.
Bàn thờ ở nhà thầy Mo Lựng rất khác với những chiếc bàn thờ quen gặp của người dân xứ Mường.
Bàn thờ thần linh ngự trên cao.
Bàn thờ tổ tiên bên dưới.
Ngôi cao nhất đặt sát mái nhà là chiếc lọng phủ vải trắng để thờ Đức Thánh Tản Viên.
Tiếp đó là chiếc túi khót, túi phép, giữ vía.
Và rất nhiều chuông đồng, kiếm cổ là những báu vật của người làm thầy Mo.

Qua các bài mo, áng mo, róng mo. Chính vì thế, từ nhiều năm nay.
Ông Lựng cẩn thận ghi lại những bài.